Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời Sống.
Cuộc tấn công quy mô lớn bằng tên lửa và máy bay không người lái của Iran vào Israel.
Để trả đũa cuộc không kích vào lãnh sự quán nước này ở Damas, Syria.
Đã cho thấy sự leo thang chưa từng có trong mối quan hệ căng thẳng giữa hai quốc gia ở khu vực Trung Đông.
Tuy nhiên, từ vụ tấn công này, giới chuyên gia cũng nhận định rằng Tehran đã rút ra bài học quan trọng.
Từ cuộc xung đột Nga-Ukraine và áp dụng chiến lược áp đảo hệ thống phòng không đối phương.
Bằng một cuộc tấn công nhiều lớp.
Iran không kích Israel có gì tương đồng với chiến trường Ukraine?
Đối với Ukraine và những nước ủng hộ Kiev, cuộc tấn công của Iran vào Israel.
Chứng tỏ có mối liên hệ giữa Moscow và Tehran.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 14 tháng 4 đã lên án vụ tấn công của Iran.
Và việc Tehran sử dụng máy bay không người lái Shahed.
Ông Zelensky nhấn mạnh rằng, ở Ukraine, chúng tôi biết rất rõ sự khủng khiếp.
Của các cuộc tấn công tương tự do Nga tiến hành.
Moscow sử dụng máy bay không người lái Shahed và tên lửa của Nga, đó là chiến thuật tấn công hàng loạt.
Các chuyên gia phương Tây cho rằng Nga đã triển khai UAV do Iran sản xuất.
Để tấn công Ukraine trong hơn một năm rưỡi và sự hợp tác giữa Tehran và Moscow.
Đã giúp cải thiện đáng kể thiết kế của máy bay không người lái, cũng như khả năng của chúng.
Ông Luke Coffey, một thành viên cấp cao tại Viện Hudson cho biết.
Giống như cách chúng ta đang tìm hiểu về hiệu quả của vũ khí trên chiến trường.
Sau khi cung cấp chúng cho Ukraine. Iran cũng đang tìm hiểu chiến lược nào có hiệu quả.
Và chiến lược nào không hiệu quả đối với loại UAV của họ đã được sử dụng ở Ukraine.
Ông Coffey cho hay, Iran đã thực hiện nhiều chỉnh sửa đối với các mẫu UAV của họ.
Từ việc ngụy trang tốt hơn đến nâng cấp động cơ, giúp chúng bay nhanh hơn và linh hoạt hơn.
Không chỉ ở khía cạnh kỹ thuật mà còn cả chiến thuật.
Và quy trình, Iran đã rút ra bài học từ các cuộc tập kích của Nga ở Ukraine.
Các cuộc không kích của Iran rất giống với những gì chúng ta đã thấy ở Ukraine.
Họ sử dụng một loại vũ khí khác nhau trên không, từ tên lửa hành trình.
Tên lửa đạn đạo và máy bay không người lái.
Chúng được phóng theo đợt hoặc theo cách mà sự ồ ạt của chúng làm áp đảo phòng không đối phương.
Iran cho biết nước này phát động cuộc tấn công vào Israel để trả đũa vụ đánh bom ngày 1 tháng 4.
vào khu phức hợp đại sứ quán nước này ở Syri, khiến nhiều người thiệt mạng.
Trong đó có cả các chỉ huy quân sự cấp cao.
Quân đội Israel cho biết Iran đã phóng khoảng 170 máy bay không người lái.
Tên lửa đạn đạo và 30 tên lửa hành trình và 99% số vật thể đã bị bắn hạ.
Ông Sina Azodi, học giả thỉnh giảng và là giảng viên chuyên ngành quan hệ quốc tế.
Tại trường quan hệ quốc tế Eliot thuộc Đại học George Washington cho biết.
Những gì Iran đã làm là phóng UAV trước rồi đến tên lửa.
Đây cũng là chiến thuật mà Nga đang làm ở Ukraine.
Có một mối liên hệ giữa Tehran và Moscow.
Theo ông Azodi, từ góc độ ngắn hạn, có thể nói đây là một thất bại đối với Iran.
Hoặc họ đã không thành công.
Nhưng suy cho cùng, họ cũng đang theo dõi.
Họ đã thấy UAV hoặc tên lửa của họ bị bắn hạ như thế nào để rút ra bài học và cải thiện mọi thứ.
Ông Azodi cho biết thêm rằng họ cũng đã thử nghiệm điều gì sẽ xảy ra trong một cuộc xung đột tiềm ẩn.
Mỹ, Jordani và những nước khác sẽ làm gì?
Họ cũng đã kiểm tra khả năng phòng thủ tên lửa của Israel.
Họ đang ghi chép.
Tôi chắc chắn rằng họ sẽ nỗ lực cải thiện những hệ thống vũ khí hiện có.
Đây cũng là những gì người Nga đang làm.
Trong một phân tích, Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở ở Mỹ cho biết.
Mặc dù Iran có thể đoán trước rằng Israel sẽ có hệ thống phòng không mạnh hơn so với Ukraine.
Nhưng Tehran có thể đã rất ngạc nhiên trước thành công chung của Israel.
Viện Nghiên cứu Chiến tranh nhận định rằng lực lượng phòng không Ukraine có tỷ lệ đánh chặn khoảng.
46% tên lửa đạn đạo của Nga trong các cuộc tấn công lớn gần đây.
Iran có thể dự đoán rằng tỷ.
Đánh chặn của Israel sẽ cao hơn Ukraine, nhưng không vượt 90% trước loạt tên lửa đạn đạo lớn như vậy.
Nhưng cũng phải nhấn mạnh rằng Nga chưa bao giờ phóng nhiều tên lửa đạn đạo cỡ lớn như vậy.
Trong một cuộc tấn công vào Ukraine.
Khả năng phòng thủ thành công của Israel được cho là được xây dựng dựa trên nhiều năm chuẩn bị và huấn luyện.
Cũng như mối quan hệ chặt chẽ hơn với các quốc gia vùng vịnh nhờ Hiệp định Abraham.
Tuy nhiên, cuộc tấn công của Iran vẫn là một thách thức đáng kể.
Thiếu tướng Israel đã nghỉ hưu Jacob Asid hiện là phó chủ tịch cấp cao.
Phụ trách các vấn đề Israel tại Viện Do Thái vì an ninh quốc gia Mỹ cho rằng.
Cuộc tấn công bằng UAV và tên lửa của Iran đang cố gắng áp đảo và bão hòa mạng lưới phòng không của Israel.
Cũng như của Mỹ và các nước đối tác của họ trong khu vực.
Theo ông, sự kết hợp giữa UAV và tên lửa hành trình có tác dụng kéo căng năng lực tình báo.
Và phát hiện các lớp phòng thủ khác nhau.
Chắc chắn Iran đã biết về những khả năng đó và đang cố gắng áp đảo chúng.
Sau khi Iran phóng hàng trăm máy bay không người lái và tên lửa.
Trong một cuộc tấn công trả đũa chưa từng có vào Israel.
Trung Quốc đã bày tỏ mối quan ngại sâu sắc về căng thẳng leo thang ở Trung Đông.
Sẽ làm dấy lên nguy cơ xảy ra xung đột rộng hơn ở khu vực mà Bắc Kinh đã cam kết đóng vai trò kiến tạo hòa bình.
Theo kênh CNN của Mỹ ngày 15 tháng 4, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết.
Nước này kêu gọi các bên liên quan bình tĩnh và kiềm chế để ngăn chặn leo thang hơn nữa.
Coi những căng thẳng mới nhất là sự lan tỏa từ cuộc xung đột ở Gaza.
Điều mà Trung Quốc cho rằng nên được giải quyết để chấm dứt càng sớm càng tốt.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng lưu ý thêm rằng nước này kêu gọi cộng đồng quốc tế.
Đặc biệt là các nước có ảnh hưởng, đóng vai trò mang tính xây dựng vì hòa bình và ổn định trong khu vực.
Quyết định tấn công trực tiếp vào Israel của các nhà lãnh đạo Iran đã đẩy cuộc chiến ngầm giữa hai đối thủ trong khu vực trở thành công khai.
Israel đang được các đồng minh phương Tây kêu gọi giảm căng thẳng khi lo ngại về một cuộc chiến toàn diện trong khu vực ngày càng gia tăng.
Một kịch bản mà Washington đang tìm cách tranh thủ sự giúp đỡ của Bắc Kinh để tránh.
Sau cuộc tấn công vào tòa nhà lãnh sự Iran ở Damas mà Tehran cho biết đã khiến 7 người thiệt mạng.
Trong đó có hai chỉ huy quân sự hàng đầu của Iran.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nói chuyện với nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc Vương Nghị.
Và những người đồng cấp khác ở Thổ Nhĩ Kỳ và Ả Rập Xê Út để làm rõ rằng leo thang không phải là hành động phù hợp.
Vì lợi ích của tất cả các bên và các nước nên hối thúc Iran không leo thang tình hình.
Đó không phải là lần đầu tiên Mỹ.
Đề nghị Trung Quốc gây ảnh hưởng đến Iran kể từ khi cuộc chiến giữa Israel và Hamas nổ ra vào tháng 10 năm ngoái.
Sau các cuộc tấn công của lực lượng Houthi vào hoạt động vận chuyển thương mại ở Biển Đỏ cuối năm ngoái.
Các quan chức Mỹ đã nhiều lần tìm cách hối thúc Bắc Kinh gây áp lực lên Tehran.
Nơi được cho là hỗ trợ Houthi để kiềm chế các cuộc tấn công.
Sự bùng phát căng thẳng mới nhất một lần nữa đặt ra câu hỏi về việc liệu Trung Quốc có sử dụng đòn bẩy với Iran.
Và liệu Bắc Kinh có sẵn sàng sử dụng ảnh hưởng của mình hay không?
William Figuera, phó giáo sư tại Đại học Groningen ở Hà Lan nêu quan điểm.
Trên lý thuyết, Trung Quốc có rất nhiều đòn bẩy tiềm năng đối với Iran.
Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Iran trong thập kỷ qua và mua 90% lượng dầu xuất khẩu của Iran.
Mang lại nguồn thu huyết mạch cho Tehran trước các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Các công ty Trung Quốc cũng cung cấp cho Iran thiết bị an ninh và giám sát.
Tuy nhiên, trên thực tế, Trung Quốc khó có thể sử dụng những đòn bẩy này để tác động đến Iran.
Chuyên gia Figuera cho biết.
Vũ khí hóa các mối quan hệ thương mại này, đặc biệt là theo cách gây chú ý như vậy.
Sẽ làm suy yếu chiến lược khu vực lớn hơn của Bắc Kinh trong việc phát triển các mối quan hệ kinh tế chặt chẽ trên khắp Nam toàn cầu.
Trung Quốc đã mở rộng đáng kể dấu ấn kinh tế và chính trị của mình ở Trung Đông.
Trong những năm gần đây, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã tuyên bố sẽ đóng góp để thúc đẩy hòa bình và ổn định ở Trung Đông.
Như một phần của sáng kiến an ninh toàn cầu nhằm đưa ra một giải pháp thay thế cho trật tự an ninh do phương Tây chi phối.
Các nhà phân tích cho biết, năm ngoái Bắc Kinh đã môi giới để hàn gắn mối quan hệ lịch sử giữa Ả Rập Xê Út và Iran.
Hai đối thủ lâu năm trong khu vực.
Nhưng việc kiềm chế Iran trong cuộc xung đột đang diễn ra có thể là một nhiệm vụ khó khăn hơn đối với Trung Quốc.
Và trong khi Trung Quốc thực sự lo ngại về nguy cơ một cuộc xung đột rộng hơn ảnh hưởng đến hoạt động đầu tư và thương mại của nước này trong khu vực.
Đặc biệt là các hợp đồng năng lượng, thì Bắc Kinh tin rằng nguyên nhân sâu xa là do cuộc xung đột ở Gaza.
Chuyên gia Figura kết luận, do đó Trung Quốc nhận thấy giải pháp thực sự không phải là họ kiềm chế Iran.
Mà là ở việc Mỹ kiềm chế Israel và đưa ra một kế hoạch thương lượng bao gồm giải pháp hai nhà nước. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.